Chính phủ vừa có văn bản đồng ý việc giảm thu phí đường bộ trên đường quốc lộ cao tốc.
Đối với một số loại phương tiện giao thông.
Với mức giảm phí đường bộ tại hai dự án BOT quốc lộ 1 và quốc lộ 10 từ tháng 9 năm nay.
Tại trạm thu phí cầu Tân Đệ, quốc lộ 10.
Taxco xin giảm phí với phương tiện nhóm 4 là 14.
Tức là 20.000 đồng trên vé trên lượt.
Giảm 20%, tức là 40.000 đồng trên vé trên lượt.
Đối với xe nhóm 5.
Với dự án mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Quảng Bình.
Taxco đề nghị giảm vé loại 1 về mức 40.000 đồng trên vé trên lượt.
Loại 2 về mức 50.000 đồng trên lượt, tức 16,5%.
Còn lại các loại khác thì giữ nguyên theo thông tư số 29 của Bộ Tài chính.
Đồng thời cứ 3 năm tăng phí 9.
Lãi suất vay điều chỉnh lên 12% trên năm từ năm 2021 đến khi kết thúc dự án.
Trước đó, Liên Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Tài chính đã báo cáo chính phủ phương án giảm phí đường bộ và lộ trình thực hiện.
Đã được Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đồng ý giảm từ 10 đến.
Mức thu đối với phương tiện nhóm 4, xe có tải trọng từ 10 tấn đến dưới 18 tấn.
Xe chở hàng bằng container 20 feet.
Và nhóm 5, xe tải trọng từ 18 tấn trở lên, xe chở hàng container 40 feet.
Của các trạm có mức thu tối đa khung tại thông tư.
giảm mười hai mươi mức phí đối với phương tiện nhóm một
Mức phí đối với phương tiện nhóm 1.
Dưới 12 ghế ngồi, xe có tải trọng dưới 2 tấn, các loại xe buýt.
Nhóm 2, xe từ 12 ghế ngồi tới 30 ghế ngồi, xe tải từ 2 tấn đến dưới 4 tấn.
Của 5 trạm có mức thu phí cao nhất nói trên để bảo đảm tương đồng với các trạm thu phí khác.